các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do người điều khiển xe chạy với tốc độ cao nên không làm chủ tay lái gây tai nạn.